Bắt đầu xây dựng thương hiệu Na Chi Lăng từ năm 2015 và đã được Cục Sở hữu trí tuệ của Bộ Khoa học và Công nghệ công nhận.
Hiện cây na đang là một trong những cây trồng chủ lực của tỉnh Lạng Sơn.
Nhằm nâng cao năng suất giá trị sản lượng của cây na cũng như khẳng định thương hiệu na Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn đang áp dụng trồng na theo mô hình VietGAP.
Từ nhiều năm nay, sản phẩm Na Chi Lăng đã được nhiều người biết đến.
Bởi nơi đây được thiên nhiên ưu đãi, điều kiện thổ nhưỡng, địa hình núi đá vôi phù hợp với sự sinh trưởng, phát triển của cây na, nên quả na rất ngon, ngọt, nhiều dinh dưỡng lại đẹp mắt, được thị trường tiêu dùng ưa chuộng.
từ nhiều năm nay sản phẩm na chi lăng đã được thiên nhiên yêu đãi điều kiện thổ nhưỡng địa hình núi đá vôi phù hợp với sự sinh trưởng phát triển của cây na nên quả na rất ngon ngọt nhiều dinh dưỡng lại đẹp mắt được thị trường tiêu dùng ưa chuộng